Hung khí nguy hiểm. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, ngày 31 tháng 8, sau khi có kết luận giám định thương tật của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hồng Ân, sinh năm 1986, trú tại xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng, về tội cố ý gây thương tích. Theo kết quả điều tra vào tối ngày 3 tháng 6 năm 2022, sau khi nhậu xong, đối tượng nhớ đến mâu thuẫn trước đó với anh Trần Đông Châu nên Ân mang theo dao tự chế rồi đi tìm anh Châu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đi đến quán cà phê thì gặp Nguyễn Văn Việt là anh rể của Châu đang ngồi uống nước. Ân lớn tiếng chửi rồi dùng sống dao đập vỡ mặt bàn, đồng thời chém hai nhát vào tay anh Việt gây thương tích nặng.
Gây án xong, Ân ném dao xuống sông rồi bỏ đi.
Anh Việt được người dân đưa đi bệnh viện để điều trị vết thương và mang trên mình tỷ lệ thương tật là 10%.
Mới đây, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ngăn chặn kịp thời một nhóm hơn 40 đối tượng đang tụ tập mang theo nhiều hung khí và súng tự chế để giải quyết mâu thuẫn với nhau.
Đặc biệt là nhóm đối tượng này có tuổi đời rất trẻ, đều từ 16 cho tới 18 tuổi.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đây là clip người dân ghi lại được vào buổi tối ngày 27 tháng 8.
Tại tuyến quốc lộ 32, đoạn qua địa phận huyện Phúc Thọ.
Gặp anh Tùng ạ.
Anh Tùng thì là một lúc sau thì không biết là một nhóm thanh niên khác đi cùng hộ cháu ạ.
Xong đi ra chỗ hướng về Trạch Mỹ Lộc thì lấy chai bia.
Xong bọn cháu ra cùng chào gặp Đạt với cả đội của Đạt.
Là hai bên ném chai.
Cháu có xích mích với em Mạnh thì cháu có đánh em Mạnh mấy cái.
Em Mạnh khóc, cháu không đánh nữa. Thì hôm sau thì Duy Tú vào nick Phùng Văn Nam với cả Duy Tú vào nick, em Mạnh chửi cháu ạ. Hẹn cháu ra Việt Nam thì bọn cháu đi ra xong không thấy Duy Tú, xong bọn cháu đi về xong Duy Tú chụp ảnh với một nhóm tầm 20-30 người.
hôm sau thì duy tú vào nick phung văn nam với cả duy tú vào nick
Kèm theo một em là ném pháo thì để dọa cho các bạn ở Sơn Tây là chạy đi thôi. Đa số là.

xong bọn cháu đi về xong duy tú chụp ảnh với một nhóm tầm hai mươi ba mươi người cầm phóng lợn đi tìm bọn cháu ạ
bảo chửi bọn cháu là sơn sơn mõm và các thứ